Tết là dịp để gia đình sum họp, đoàn viên. Thế nhưng khi không khí Tết đang tràn ngập trên khắp nẻo đường, thì trên đại công trường của dự án giao thông trọng điểm cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận, tỉnh Tiền Giang, những người thợ vẫn miệt mài công việc.
Họ đã gác lại những giây phút đoàn tụ bên mâm cơm với gia đình vào chiều cuối năm, hy sinh niềm vui riêng vì mục tiêu chung hoàn thành dự án này trong năm 2000.
Vâng, chúng tôi gọi họ là những người cõng Tết trên công trường.
Chiều 30 Tết, công trường thuộc gói thầu xây lắp 11A dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận vẫn hoạt động bình thường.
Ông Nguyễn Tất Trung cùng nhiều công nhân khác vẫn miệt mài thực hiện công đoạn khoan ép, bấc thoát nước, xử lý nền móng công trình.
Năm nay là năm đầu tiên trong đời, ông Trung phải tạm xa gia đình để đón Tết ngay trên công trường.
Tết ở miền Tây Nam Bộ, với ông Trung, đặc sản vẫn là ánh nắng chói chang.
Dù đã kiên định tâm lý làm việc xuyên Tết, thế nhưng những người công nhân này để vượt qua hoàn cảnh đón Tết với khí hậu nắng nóng.
Giữa đồng không mông quạnh, quả là điều không hề đơn giản. Là cũng một lần nói chung.

Biết là công trường sẽ hoạt động xuyên Tết, những ngày qua nhiều gói thầu đã tổ chức đón Tết sớm cho anh em công nhân.
Các lãnh đạo bộ ngành địa phương cũng đã đến tặng quà chúc Tết công nhân ngay trên công trường nhằm động viên khích lệ tinh thần.
Đang tràn đầy một mùa xuân mới, tràn đầy niềm tin và hy vọng dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận sẽ vượt tiến độ để hoàn thành sớm hơn dự kiến, khơi thông cửa ngõ miền Tây Nam Bộ.